Tuy lạm phát đang chịu áp lực khá lớn do giá dầu thế giới không ổn định, dịch tả lợn, giá điện, giá xăng dầu tăng.
Nhưng với sự chỉ đạo điều hành của chính phủ, khẳng định rằng giữ không lạm phát quá 4% như cam kết trước Quốc hội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 3 và quý 1 năm 2019 vào chiều nay.
Phát biểu kết luận phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh công tác điều hành lạm phát, ổn định kinh tế vĩ mô cần được chú trọng.
Hiện môi trường kinh doanh còn nhiều rào cản. Tình trạng biến tướng điều kiện kinh doanh được cắt giảm cần được theo dõi, phản ánh kịp thời.
Tình trạng pháp luật nội dung chưa sát thực tế.
Từ chiến tranh thương mại cũng như từ các hiệp định.